Điếm canh đê vốn là một trong những công trình quan trọng phục vụ công tác hộ đê, phòng chống mưa lũ, bảo vệ sản xuất và tính mạng của nhân dân khi có thiên tai xảy ra.
Thế nhưng hiện tại thì trên địa bàn thành phố Hà Nội, công tác trực đê trong mùa mưa bão cũng như việc chuẩn bị vật liệu vật tư hộ đê của các địa phương vẫn chưa được thực hiện một cách đồng bộ.
Hẳn chúng ta vẫn còn nhớ những hình ảnh này. Đó là trận lụt mới xảy ra cách đây tròn một năm vào tháng 7 năm 2000.
Nhiều nơi tại Hà Nội đã ngập nặng, đê tả sông Bùi có nguy cơ bị vỡ. Nước sông đã tràn qua 3,9 km đê thuộc địa phận ba xã Nam Phương Tiến, Tân Tiến, Hoàng Văn Thụ, huyện Chương Mỹ.
Thành phố Hà Nội đã phải huy động hàng trăm chiến sĩ bộ đội đi hộ đê và giúp di chuyển tài sản, lương thực, vật nuôi cho người dân.
Mùa mưa bão 2019 đã tới, khảo sát trên tuyến đê Hữu Hồng, đoạn chạy qua địa bàn hai huyện Thường Tín và Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Phóng viên nhận thấy vẫn có nhiều bất cập trong công tác tổ chức quản lý hoạt động hộ đê tại các điếm canh đê trên địa bàn hai huyện này.

Gần đây có nhiều điếm canh đê đã rơi vào tình trạng bỏ hoang như thế này. Với chiều dài hơn 30 km, cũng có tới hơn 30 điếm canh đê được bố trí.
Nhưng có nhiều điếm canh đê được xây dựng cách đây vài chục năm nên đã xuống cấp nghiêm trọng.
Trong đó, một số điếm bị bỏ hoang từ nhiều năm nay.
Các điểm này đang bị biến thành nơi chứa rác.
Nguy hiểm hơn, nó còn là nơi để các đối tượng xấu tụ tập, sử dụng và tiêm chích ma.
Từ điếm canh đê số 97, chúng tôi tiếp tục di chuyển và thật ái ngại khi thấy hầu hết các điếm canh đê trên trục này đều không có người làm việc.
Điếm canh đê số 115 thuộc địa phận xã Quang Lãng, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Đây là một trong những điếm cuối cùng thuộc địa phận thành phố.
Qua khảo sát của phóng viên, chúng tôi nhận thấy rằng bên cạnh nhiều điếm canh đê đang bị bỏ hoang.
Thì đã có một số điếm được xây mới.
Tuy nhiên, vẫn còn tình trạng cửa đóng then cài.
Thiết nghĩ, Ủy ban nhân dân thành phố cùng các cấp sở, ban ngành và chính quyền địa phương.
Cần có sự quan tâm hơn nữa với công tác bảo vệ đê điều trong mùa mưa bão.